Một cơn mưa có cường độ lớn kéo dài khoảng 2 giờ đồng hồ vào trưa ngày hôm nay 12 tháng 5 đã khiến nhiều tuyến đường tại thành phố Hải Phòng thành sông.
Nhiều tuyến phố bị ngập sâu trong nước khiến giao thông đi lại gặp nhiều khó khăn.
Vào khoảng 11 giờ hôm nay ngày 12 tháng 5, cơn mưa lớn với thời gian kéo dài nhiều giờ đồng hồ đã diễn ra tại thành phố Hải Phòng.
Cơn mưa đầu mùa khiến nhiều tuyến phố lâm vào tình trạng ngập lụt nặng.
Đặc biệt có nơi ngập lụt 40 đến 50 cm, ô tô xe máy bị chết máy, không thể lưu thông.
Đồng thời hệ thống thoát nước cũng quá tải, không kịp tiêu thoát nước.
Mưa lớn cũng khiến hoạt động kinh doanh bị đình trệ, nhiều cửa hàng, chợ trung tâm có thiệt hại về tài sản.
Đến 14 giờ hôm nay, mặc dù mưa đã tạnh được hơn 1 giờ đồng hồ, nhưng nước mưa vẫn ngập sâu trên các tuyến phố.